Hành trình chung của phụ nữ Việt Nam, phụ nữ Công an Nhân dân cũng có nhiều đóng góp quan trọng.
Năm 2021 cũng là năm cuối nhiệm kỳ Đại hội đại biểu Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 8 2016-2025.
Nhìn lại chặng đường nhiệm kỳ qua, có thể thấy phụ nữ Công an Nhân dân đã để lại rất nhiều những dấu ấn nổi bật.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chấp nhận tạm xa gia đình, xa con nhỏ.
Đại úy Lê Nguyễn Hiếu Thảo, Phó đội trưởng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Là một trong rất nhiều cán bộ nữ công an nhân dân đã viết đơn xin tình nguyện về xã.
Khi Bộ Công an thực hiện chủ trương bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tôi tên là Lê Nguyễn Hiếu Thảo, hiện đang giữ chức vụ trưởng công an xã Quảng Điền, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk.
Khi mà về địa bàn thì tôi sẽ được rất là nhiều thứ. Có thể là mọi người sẽ nghĩ rất là khó khăn cho một người phụ nữ.
Còn đối với tôi là đây là một thời gian trải nghiệm bám sát địa bàn, là thời gian thực tế để tôi trải qua những cái kinh nghiệm cũng như công tác nghiệp vụ của mình.
Cũng giống như Đại úy Lê Nguyễn Hiếu Thảo, phụ nữ công an nhân dân luôn sẵn sàng xông pha, bám sát cơ sở, thực hiện tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Khi Bộ Công an triển khai thực hiện chiến dịch.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, để đẩy nhanh tiến độ, nhiều chị em cán bộ chiến sĩ đã cùng với đồng đội làm việc ngày đêm theo đúng tinh thần chung là làm hết việc chứ không hết giờ.
Công việc thì có vất vả thiệt, ý là phải nhìn vào màn hình suốt, với cả thời gian thì phải thức khuya nữa.
Tuy nhiên là cũng rất là vui vì được cống hiến trong cái quá trình mà cả nước đang làm căn cước công dân như vậy. Dịch bệnh COVID-19.

Những nữ chiến sĩ công an nhân dân có mặt trên tất cả các mặt trận chống dịch.
Từ công tác xác minh, truy vết, trực chốt kiểm soát hay tình nguyện viết đơn xung phong vào tâm dịch, tham gia điều trị cho bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Thực sự là chúng tôi cảm thấy rất là cảm động, rất là xúc động khi nhìn thấy những hình ảnh.
Những người phụ nữ trong lực lượng công an luôn luôn tham gia vào cái tuyến đầu chống dịch.
Luôn luôn đồng hành cùng với lực lượng cán bộ hội viên phụ nữ ở cơ sở để tham gia bảo đảm cho mỗi một cái gia đình.
Ở địa phương trở thành những cái pháo đài tốt nhất để phòng chống dịch.
Có thể nói, trong những năm qua, những bông hoa thép của lực lượng công an nhân dân không chỉ làm tốt công tác chuyên môn.
Mà các chị còn để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng nhân dân với hàng loạt chương trình thiện nguyện, nghĩa tình, thiết thực.
Quá trình triển khai thực hiện thì chúng tôi cũng phải lựa chọn những cái hoạt động phù hợp với từng đơn vị.
Đặc biệt là khi triển khai thực hiện phong trào thi đua thì có chia các cái cụm thi đua không quản ngại.
Tính nguy hiểm của dịch bệnh để cùng với toàn Đảng, toàn quân, toàn dân chống đại.
Chúng tôi nhận thấy là phụ nữ ở trong lực lượng công an nhân dân là một lực lượng phụ nữ rất là tiên tiến.
Đóng góp rất là nhiều vào trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Bên cạnh đó thì phụ nữ công an cũng lại là lực lượng rất là tiên phong trong các phong trào hoạt động hội và phong trào phụ nữ ở các địa phương.
Thế và chúng tôi cũng nhận thấy là khi triển khai các hoạt động.
Thì phụ nữ công an luôn luôn cụ thể hóa để nó gắn liền với lại đặc thù của hội phụ nữ và đặc thù của hội viên phụ nữ ở trong lực lượng công an.
Vai trò, vị trí của phụ nữ công an nhân dân đang ngày càng được khẳng định.
Dù trên mặt trận công tác nào, họ vẫn luôn là những bông hoa trong vườn hoa chiến công ngát hương.
Vững vàng tiếp bước, giữ trọn lời thề, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xứng đáng là những người phụ nữ thời kỳ mới.
Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.